Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, khu vực Đông Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Cục bộ sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Tại khu vực vùng núi cần phải đề phòng trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và mưa đá.
Ngày mai nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó mưa chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi, ban ngày trời có nắng và nhiệt độ sẽ tăng khá nhanh từ 4 đến 5 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong đêm nay và ngày mai, mức nhiệt cao nhất trưa chiều ngày mai sẽ phổ biến 27 ba mươi độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi là trên 30 độ.
Trong đó trong hai ngày cuối tháng 3, nhiệt độ sẽ tăng lên.
Đến ngày 31, tại khu vực Tây Bắc sẽ xuất hiện nắng nóng gay gắt.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, dự báo trong đêm nay, ngày mai.
Những cơn mưa rào cũng sẽ xuất hiện rải rác ở phần phía nam của khu vực này.
Có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mức nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Hai ngày sau đó mưa giảm, cường độ nắng sẽ tăng lên.
Và nhiệt độ sẽ tăng mỗi ngày là khoảng 2 độ.
Khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Về chiều tối và đêm chỉ có mưa vài nơi, ngày không mưa.
Trời nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ trong vòng 2 ngày tới.
Sau đó sẽ tăng thêm 1 độ trong ngày cuối tháng 3.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Hầu hết các nơi đều không có mưa, ngày trời nắng mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất ngày lúc trưa chiều sẽ là từ 32 đến 35 độ.
Cục bộ sẽ có nắng nóng nhẹ.
Riêng Đà Lạt, mức nhiệt độ cao nhất giao động từ 25 đến 27 độ.
Các tỉnh Nam Bộ duy trì thời tiết không mưa, ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Riêng tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ, cường độ nắng sẽ mạnh hơn.
Nên nắng nóng tiếp tục xảy ra ở trên diện rộng.
Với nhiệt độ là từ 35 đến 36 độ, có nơi là trên 36 độ.